Chiều ngày 25 tháng 5, biết anh Nguyễn Hà Tiên trú tại thành phố Nha Trang.
Có quen một chủ kho hàng tên Kiệt ở tỉnh Quảng Ngãi.
Vinh giả là anh Kiệt điện thoại cho anh Tiên hỏi mượn tiền.
Sau đó thuê một người xe ôm đến nhận tiền của anh Tiên cho mượn.
Chiều ngày hôm sau gặp anh Kiệt và biết mình bị lừa.
Anh Tiên gọi cho Vinh thì đối tượng tiếp tục hỏi vay tiền.
Gặp Vinh tại nơi hẹn ở Nha Trang, anh Tiên đã đưa đối tượng này đến cơ quan công an trình báo. Chế thêm ngăn đựng hàng bí mật mang theo.